Ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi. Bên cạnh yếu tố di truyền, yếu tố môi trường cũng ảnh hưởng đến sự phát triển chiều cao của trẻ.
Như tình trạng dinh dưỡng của bà mẹ khi mang thai, tình trạng dinh dưỡng và bệnh tật và các hoạt động thể lực.
Việc kiểm tra và tầm soát toàn diện sức khỏe, dinh dưỡng cho trẻ.
Sẽ giúp bố mẹ nắm bắt chính xác và phát hiện các vấn đề mà con trẻ đang gặp phải.
Và kịp thời can thiệp bằng giải pháp hữu ích.
Vì cân nặng chiều cao của trẻ cũng là một chỉ số quan trọng nói lên tình trạng sức khỏe bên trong của trẻ.
Định kỳ 6 tháng một lần, bố mẹ nên cho trẻ đến thăm khám tại các địa chỉ chăm sóc sức khỏe uy tín.
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, trẻ sẽ được các chuyên gia dinh dưỡng giàu kinh nghiệm thăm khám.
Để tìm ra cách tăng chiều cao cho trẻ tối ưu nhất.
Xây dựng từ khẩu phần đến lên thực đơn phù hợp với sở thích.
Cũng như hướng dẫn các bài tập rèn luyện thể chất hàng ngày nhằm hỗ trợ tăng trưởng chiều cao tối đa.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai. Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hân hạnh đồng hành cùng chương trình.